Vũ khí chống trả quyết liệt. Lực lượng công an đã bắt giữ, xử lý một số đối tượng, bước đầu thu giữ 3 lựu đạn, 4 súng quân dụng, 415 viên đạn các loại, nhiều vỏ đạn, nhiều bình ga và một số tang vật khác, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng thi hành công vụ và nhân dân. Còn tại Nghệ An.
Bộ đội biên phòng cho biết một lượng ma túy cực lớn được một đối tượng người Mông và hiện đang là thầy giáo vận chuyển từ bên kia biên giới vào địa bàn Nghệ An tiêu thụ thì bị lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ. Đối tượng Vừ Bá Sênh quê quán bản Huồi Giảng 2, xã Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bị bắt quả tang khi đang có hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin, 7 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 12.000 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 15 viên đạn, một vỏ đạn và một điện thoại di động. Được biết, Vừ Bá Sênh là thầy giáo đang giảng dạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc.
Tại xã An Đồng, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, bắt giữ 10 đối tượng.
Thu giữ gần 160 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Lẫm, trú tại thôn Bắc Dũng, xã An Đồng, huyện Quỳnh Phụ.
Tổ công tác công an huyện Quỳnh Phụ đã bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa, thu trên chiếu bạc gần 20 triệu đồng.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu thêm hơn 140 triệu đồng tiền mặt.
Công an huyện Quỳnh Phụ đang hoàn tất hồ sơ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can trên về hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ hơn 64 hecta rừng tự nhiên ở huyện miền núi An Lão, tỉnh Bình Định bị lâm tặc xóa sổ.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuy nhiên, có sự bất thường xảy ra tại phiên tòa này khi mà hàng loạt người liên quan đến vụ án đều vắng mặt.
Buộc hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 9 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Trong đó, ông Lê Văn Thiệt, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh Tổng hợp Thương Thảo với vai trò chủ mưu.
Bất thường đã xảy ra tại phiên xét xử sơ thẩm khi hàng loạt người liên quan đều vắng mặt.
Sau khi hội đồng xét xử hoàn thành xong phần thủ tục khai mạc phiên tòa, lấy ý kiến của đại diện Viện Kiểm sát.
Hỏi luật sư có mặt đều nhận được ý kiến là hoãn phiên tòa.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên xét xử.
Trong vụ án này, tổng số rừng bị thiệt hại có giá trị lên đến gần 5 tỷ đồng.
Vụ lở núi kinh hoàng xảy ra vào rạng sáng qua ngày 27 tháng 6 đã cướp đi toàn bộ tài sản của 28 hộ dân bản Sáng Tùng.
Xã Tà Ngảo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Vào ngày hôm nay, sau một ngày đêm nỗ lực, thì lực lượng chức năng địa phương đã mở đường tiếp cận hiện trường.
Để kịp thời động viên, hỗ trợ người dân sớm vượt qua cơn hoạn nạn.
Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay, tuyến đường liên bản từ trung tâm.
Xã Tà Ngảo về bản Sáng Tùng đã hoàn thành việc khắc phục sạt lở để mở đường đến với bà con.
Huyện Sìn Hồ cũng đã cử một đoàn cán bộ về phối hợp với lực lượng dân quân xã và các lực lượng chức năng khác.
Hỗ trợ bà con di chuyển đồ đạc, dựng nhà lán tạm và trang bị cho bà con các vật dụng sinh hoạt.
Nhu yếu phẩm để lo cho cuộc sống trước mắt.
Hiện nay huyện cũng đã tổ chức họp bản để thống nhất với bà con tìm địa điểm lập bản mới.